Chuyển sang phần tin tức quốc tế, Ủy ban châu Âu EC vừa công bố chi tiết gói hỗ trợ kinh tế trị giá 18 tỷ euro, tương đương 18 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine trong năm 2022.
Theo kế hoạch, EC sẽ cung cấp cho Kiev 1,5 tỷ euro mỗi tháng theo hình thức các khoản cho vay 35 năm với các khoản thanh toán lãi suất do Liên minh châu Âu EU chi trả để hỗ trợ chính phủ Ukraine đang trong giao tranh với Nga.
Gói hỗ trợ lần này cần phải được các nước thành viên EU thông qua. Trong khi đó, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ước tính Kiev sẽ cần từ 3 đến 4 tỷ euro mỗi tháng trong năm tới, trong bối cảnh Ukraine phải vật lộn để duy trì các dịch vụ của chính phủ trong khi chống lại chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.